Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Ủy ban Nhân dân tỉnh Gia Lai tổ chức họp báo về sự kiện.
Trình diễn kết nối cung cầu công nghệ Gia Lai 2019. Đây là hoạt động thường niên nhằm kết nối.
Cung cầu công nghệ, đặt hàng nghiên cứu, hoàn thiện công nghệ giữa các tổ chức cá nhân trong và ngoài nước.
Nhằm thúc đẩy phát triển thị trường công nghệ.
Techdemo 2019 diễn ra trong 3 ngày, từ 24 đến 26 tháng 11 năm 2019 tại thành phố Pleiku.
Tỉnh Gia Lai với chủ đề Kết nối công nghệ, bắt nhịp của cách mạng công nghiệp 4.
Hoạt động trình diễn, kết nối cung cầu công nghệ và hội nghị về hoạt động ứng dụng.
Chuyển giao công nghệ địa phương sẽ diễn ra với 8 hoạt động chính, nổi bật với sự kết hợp.
Hoạt động xúc tiến đầu tư của tỉnh Gia Lai. Theo dự kiến, toàn bộ sự kiện với các chuỗi hoạt động.
Sẽ có sự góp mặt của 2.000 đại biểu và khoảng 25.000 đến 30.000 lượt khách tham quan.